Thưa quý vị, toàn bộ đối tượng cầm đầu trong vụ việc gây mất an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện đời sống tại huyện Chư Quynh đã quay lại ổn định bình thường.
Đây là thông tin được Thiếu tướng Đặng Hồng Đức, Chánh Văn phòng Bộ Công an đưa ra.
Tại hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 6 năm 2000.
Do Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức vào sáng nay, ngày 16 tháng 6.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đến 7 giờ sáng nay, 16 tháng 6, lực lượng công an đã bắt tạm giữ hơn 60 đối tượng.
Vận động đầu thú 6 đối tượng và triệu tập làm việc một số người nghi vấn liên quan.
Bước đầu đã ra lệnh tạm giữ hình sự 30 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Thu giữ nhiều vũ khí.
Theo đánh giá bước đầu, nguyên nhân là do âm mưu của các thế lực thù địch.
Một số đối tượng phun rô lưu vong kích động một số người dân tộc thiểu số.
Chia rẽ người Kinh với dân tộc thiểu số, gây mất trật tự và gây tiếng vang ở nước ngoài.
Vấn đề này, lực lượng công an đang tiếp tục điều tra, làm rõ.